Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tân đại sứ Cộng hòa Ả Rập Ai Cập Mahmoud Hassan Nayen và tân đại sứ Cộng hòa Sudan Mubarak Ismail Sirak nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng ngài Mohamed Hassan Nayen được cử làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập tại Việt Nam.
Đồng thời tin tưởng bằng kinh nghiệm và sự năng động của mình, đại sứ sẽ góp phần đưa quan hệ hai nước ngày càng đạt được nhiều thành tiệu to lớn hơn nữa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng với tiềm năng lợi thế của mỗi nước, việc thúc đẩy hợp tác Ai Cập và Việt Nam sẽ là sự bổ trợ cần thiết về thương mại kinh tế.
Việt Nam có thế mạnh về các sản phẩm nông nghiệp như chè, thủy sản, gạo, hạt điều, cà phê, hạt tiêu, dệt may, cao su.
Do đó, Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác thương mại với Ai Cập trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nhằm phấn đấu nâng cao kim ngạch thương mại song phương.
Đặc biệt, Thủ tướng cũng đề nghị hai bên tích cực phối hợp tổ chức thành công nhiều hoạt động hữu nghị trong năm 2018.
Kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, mùng 1 tháng 9 năm 1963, mùng 1 tháng 9 năm 2018.
Đại sứ Mohamed Hassan Nayen bày tỏ vinh dự được nhận nhiệm vụ Đại sứ Cộng hòa Ả Rập Ai Cập tại Việt Nam.
Và sẽ nỗ lực đưa quan hệ hai nước.
Không ngừng phát triển.
Chiều ngày 30 tháng 5, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ngài Mubarak Ismail Sirak.
Tân đại sứ Cộng hòa Sudan nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng ngài Mubarak Ismail Sirak nhận nhiệm vụ đại sứ Cộng hòa Sudan.
Tại Việt Nam trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Tin tưởng trong nhiệm kỳ của mình, ngài đại sứ sẽ nỗ lực đóng góp thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển.
Mẽ hơn trong thời gian tới.
Bày tỏ vinh dự trở thành đại sứ Cộng hòa Sudan tại Việt Nam và được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Đại sứ nhấn mạnh, nhân dân Sudan rất ngưỡng mộ và đánh giá cao thành tiệu kinh tế xã hội của Việt Nam.
Và luôn mong muốn được học tập, trao đổi kinh nghiệm và xúc tiến các hoạt động hợp tác với Việt Nam.
Với thế mạnh về tiềm năng dầu khí, Sudan sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này để hai bên cùng có lợi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với chính phủ và nhân dân Sudan.
Và vui mừng trước những thành tiệu to lớn mà nhân dân Sudan đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng tán thành về việc hai nước Việt Nam Sudan còn nhiều tiềm năng để nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác.
Qua đó nâng cao kim ngạch thương mại hai chiều.
Thủ tướng hy vọng ngài đại sứ thúc đẩy mong muốn các hoạt động xúc tiến thương mại.
Tăng cường trao đổi đoàn doanh nghiệp và cơ hội kinh doanh đầu tư cùng có lợi ở các lĩnh vực có thế mạnh.
Đặc biệt trong lĩnh vực viễn thông, nông nghiệp, thủy sản, dầu khí.